Tiếp tục nội dung thi đấu trong khuôn khổ giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân.
Sáng nay 16 tháng 7, các đội đã bước vào loạt trận bán kết đồng đội nam và nữ.
Với nhiều trận đấu hấp dẫn và kịch tính.
Sau đây hãy cùng chúng tôi cập nhật về ngày thi đấu thứ ba của giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân.
Thế trận giằng co từng điểm một là diễn biến hấp dẫn tại trận bán kết đồng đội nam.
Giữa câu lạc bộ TNT 1 và Hà Nội 1.
Cuối cùng với lực lượng đồng đều hơn, TNT 1 đã giành chiến thắng xít sao 3-2.
Trận bán kết còn lại, câu lạc bộ Vicem Hải Dương giành chiến thắng thuyết phục 3-0.
Trước câu lạc bộ Hồ Chí Minh 1 để đối đầu với câu lạc bộ TNT 1 trong trận chung kết sắp tới.
Ở nội dung đồng đội nữ, đội đương kim vô địch giải là câu lạc bộ Hồ Chí Minh 1.
Dễ dàng giành vé vào chung kết sau khi thắng 3-1 trước Công an.
Đối thủ của tay vợt Mai Hoàng Mỹ Trang và đồng đội là câu lạc bộ Hải Dương.
Tối nay, nội dung chung kết đồng đội nam, đồng đội nữ sẽ diễn ra với những cuộc đối đầu khá cân sức.
Cũng trong chiều nay, vòng loại nội dung đôi nam nữ đã diễn ra.